Theo Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19, tính đến 18 giờ ngày 9 tháng 6 thì không có thêm ca mắc mới COVID-19.
Đã 54 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Tổng cộng có 92 ca nhiễm covid mười chín từ bên ngoài sau khi nhập cảnh được cách ly ngay.
Trong ngày 9 tháng 6 thì có thêm bệnh nhân số 326, nữ, 20 tuổi, được công bố khỏi bệnh tại bệnh viện Dã Chiến Củ Chi.
Như vậy đến thời điểm này thì Việt Nam đã chữa khỏi cho 317 trên 332 bệnh nhân.
Chiếm 95,2% tổng số bệnh nhân mắc covid mười chín tại Việt Nam.
Trong đó thì 49 trên 50 bệnh nhân mang quốc tịch nước ngoài đã được Việt Nam điều trị khỏi.
Hiện còn 15 bệnh nhân đang được điều trị tại các cơ sở y tế, đa số sức khỏe đã ổn định.
Thảo luận tại tổ về dự án luật cư trú sửa đổi.
Chiều nay, đa số các ý kiến đại biểu nhận định những chính sách quy định trong dự thảo luật.
Sẽ là bước tiến lớn trong công tác quản lý cư trú.
Về quy định bãi bỏ hình thức quản lý dân cư bằng sổ hộ khẩu, sổ tạm trú.
Và thay thế bằng hình thức quản lý theo sổ định danh cá nhân.
Các đại biểu cho rằng phương thức quản lý này sẽ giúp đơn giản hóa thủ tục giấy tờ.
Tạo điều kiện thuận lợi và tiết kiệm chi phí hành chính.
Góp phần bảo đảm quản lý dân cư chặt chẽ, hiệu quả, minh bạch hơn.
Khắc phục nhiều bất cập trong công tác quản lý dân cư hiện nay.
Thông tin ở đâu, giao dịch ở đâu.
Sửa đổi để mà chúng ta làm sao bỏ được cải cách hành chính.
Mà thông qua một cái định danh cá nhân như này chúng tôi cho rằng rất là tốt.
Thực ra là nếu áp dụng được thế này thì người dân sẽ cảm thấy rằng là nó hết sức là thoải mái. Đấy.
Đi đến đâu, tra cập vào đâu, thông tin ở đâu, giao dịch ở đâu.
Cũng có định danh của mình rồi thì khỏi phải bê cái sổ hộ khẩu đi.
Thế bây giờ thì bỏ sổ hộ khẩu thì từ cái định danh cá nhân này thì.
Anh đi giao dịch thì bây giờ cái cơ sở pháp lý để làm cái đó.
Thì phải có một hành lang pháp lý.
Phải thông qua cái dữ liệu làm sao mà liên thông của các cơ quan chức năng nhà nước.
Để người dân khi người ta tiếp cận vào là người ta xử lý được.
Chúng ta tập trung cho vấn đề cải cách hành chính.
Phục vụ tốt nhất cái nhu cầu lợi ích chính đáng của công dân.
Không được gây phiền hà cho dân.
Cho nên khi chúng ta sửa đổi cái luật này thì cũng chúng ta thực hiện cái nhiệm vụ này.
Trên thực tế có nhiều cái quy định hiện nay của luật cư trú nó bất cập.
Mà cuộc sống nó vẫn cứ xảy ra.
Báo cáo với các vị đại biểu Quốc hội là hiện nay.
Chúng tôi, Bộ Công an báo cáo giải trình là chỉ 5 thành phố lớn thôi.
Hà Nội, Hải Phòng, Thành phố Hồ Chí Minh, rồi Đà Nẵng.
Năm cái thành phố lớn của chúng ta.
Thì những người không cần phải có số tạm trú tạm vắng hoặc có hộ khẩu.
Thì hơn 100.000 người người ta vẫn sống ở đó.
Báo cáo với anh.
Mà họ sống ở đó là đương nhiên họ vẫn làm việc vẫn bình thường.
Nhưng còn chúng ta có quản lý được họ được không?
Là việc của nhà nước.
Cho nên trong lần này chúng ta sửa để chúng ta khắc phục những cái tồn tại bất cập.
Trong cái chỗ này.
Cho rằng dự án luật đã đáp ứng được yêu cầu của người dân.
Vừa đảm bảo được đỡ tốn công đi lại của người dân.
Vừa đảm bảo được việc quản lý theo hướng hiện đại.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến đại biểu đề nghị.
Chính phủ cần phải tính toán để đảm bảo trong thời gian luật có hiệu lực.
Thì phải song song quản lý vừa bằng sổ hộ khẩu.
Vừa bằng mã số định danh.
Đảm bảo đến khi nó thật sự thay thế được.
Thì mới chấm dứt được sổ hộ khẩu.
Cùng với đó, việc bỏ các quy định riêng về điều kiện đăng ký thường trú.
Tại thành phố trực thuộc Trung ương.
Là quy định nhận được sự tán thành của nhiều đại biểu.
Các đại biểu cho rằng quy định như vậy.
Bảo đảm tốt hơn quyền tự do cư trú của công dân.
Đã được hiến pháp ghi nhận.
Sáng nay 9 tháng 6, Công an thành phố Hải Phòng.
Tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
biểu dương điển hình tiên tiến giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Tới dự có đồng chí Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đại diện lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng.
5 năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Được công an thành phố Hải Phòng tổ chức liên tục.
Sôi nổi, đều khắp với hình thức thi đua đa dạng phong phú.
Và có sức lan tỏa lớn.
5 năm qua, Công an Hải Phòng chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu với các cấp ủy Đảng, chính quyền các cấp.
Các biện pháp bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Không để xảy ra đột xuất bất ngờ.
Giữ gìn cuộc sống bình yên hạnh phúc cho nhân dân.
Góp phần tạo môi trường ổn định để xây dựng và phát triển thành phố.
5 năm liên tục, Công an thành phố Hải Phòng được Chính phủ, Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân thành phố tặng cờ thi đua xuất sắc.
Tại hội nghị, 162 điển hình tiên tiến trong phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Và phong trào toàn dân phòng cháy chữa cháy được biểu dương khen thưởng.
Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ chúc mừng thành tích nổi bật.
Công an thành phố Hải Phòng đạt được trong phong trào thi đua.
vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Đồng thời đề nghị Công an thành phố Hải Phòng.
Thời gian tới tiếp tục phát động mạnh mẽ các phong trào thi đua.
Làm cho phong trào thi đua trở thành việc làm tự giác của mỗi tập thể, cá nhân.
Tạo động lực thúc đẩy và nâng cao hiệu quả trên các lĩnh vực công tác.
Biểu dương khen thưởng kịp thời những điển hình tiên tiến.
Gương người tốt việc tốt, động viên khích lệ tinh thần cán bộ chiến sĩ.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Còn tại Hà Nội, sáng nay, Cục An ninh Kinh tế tổ chức hội nghị điển hình tiên tiến.
Giai đoạn 2015-2020, tôn vinh 21 cá nhân điển hình tiên tiến.
Những tấm gương tiêu biểu đại diện cho cán bộ chiến sĩ Cục An ninh Kinh tế.
Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Phát biểu tại hội nghị, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Lương Tam Quang biểu dương chúc mừng những kết quả thành tích.
Cục An ninh Kinh tế đã đạt được trong phong trào thi đua.
vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Chúc mừng các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến tiêu biểu.
Được biểu dương tôn vinh tại hội nghị.
Thứ trưởng Lương Tam Quang yêu cầu.
Thời gian tới, Cục An ninh Kinh tế tiếp tục thấm nhuần sâu sắc.
Lời kêu gọi thi đua ái quốc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các chỉ thị, nghị quyết của Đảng, quy định của nhà nước và Bộ Công an.
Về đổi mới nâng cao chất lượng công tác thi đua khen thưởng.
Để mỗi cán bộ chiến sĩ nhận thức sâu sắc vị trí, ý nghĩa của công tác này.
Và phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Đối với việc thực hiện nhiệm vụ chính trị.
Mọi hoạt động của phong trào thi đua phải gắn với nhiệm vụ chính trị của đơn vị.
Các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến trong hội nghị.
Tiếp tục phát huy kết quả đã đạt được.
Ra sức thi đua phấn đấu rèn luyện tốt hơn nữa.
Luôn đoàn kết, hỗ trợ, giúp đỡ đồng chí đồng đội phấn đấu vươn lên.
đạt nhiều thành tích chiến công trong công tác chiến đấu.
Xứng đáng là hạt nhân của phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Của Cục An ninh Kinh tế và toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Phát biểu đáp từ tại hội nghị.
Trung tướng Nguyễn Đình Thuận, Cục trưởng Cục An ninh Kinh tế.
Nghiêm túc tiếp thu các ý kiến chỉ đạo của đồng chí Thứ trưởng.
Để tiếp tục nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ của phong trào thi đua.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm
Chiều nay tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Bộ Công an tổ chức hội nghị hội ý nghiệp vụ với công an các tỉnh.
Lào Cai, Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Hà Giang.
Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Tại hội nghị, đại diện lãnh đạo công an các tỉnh Lào Cai, Điện Biên, Lai Châu, Sơn La, Hà Giang.
Đã thảo luận một số vấn đề nhằm kịp thời tháo gỡ những khó khăn.
Đề ra các giải pháp thực hiện ba chuyên đề.
Triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Công tác vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Nhằm mang lại hiệu quả cao nhất.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận.
Đánh giá cao sự nỗ lực, cố gắng và kết quả đạt được của công an các tỉnh Lào Cai, Điện Biên, Lai Châu, Sơn La và Hà Giang.
Trong việc thực hiện các mặt công tác.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu công an các tỉnh.
Cần tiếp tục triển khai thực hiện nghiêm các nội dung.
Theo kế hoạch số 105 về tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm.
Vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động thu hồi giao nộp bằng nhiều nội dung, hình thức.
Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, động viên cán bộ yên tâm công tác.
Chú trọng xây dựng hình ảnh tích cực của lực lượng công an xã tại địa phương.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã đến thăm làm việc tại xã Vạn Hòa, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Chiều ngày 8 tháng 6, Công an tỉnh Lào Cai đã tổ chức hội nghị biểu dương điển hình tiên tiến.
Giai đoạn 2015-2020. Tới dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trong giai đoạn 2015-2020, Công an tỉnh đã chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu, phối hợp thực hiện tốt.
Công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền chỉ đạo giải quyết.
Không để đột xuất bất ngờ, bảo vệ tuyệt đối an toàn.
Các sự kiện chính trị, văn hóa xã hội quan trọng diễn ra trên địa bàn.
Phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc được triển khai thực hiện có hiệu quả.
Xuất hiện nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Không ngại khó khăn gian khổ, tận tụy phục vụ nhân dân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng.
Và đồng chí Đặng Xuân Phong, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Đánh giá cao, chúc mừng những thành tích xuất sắc trong phong trào thi đua.
Vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Của công an tỉnh Lào Cai trong thời gian qua.
Đồng thời đề nghị Công an tỉnh Lào Cai tiếp tục quán triệt chỉ đạo.
Của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh đẩy mạnh phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với các nội dung, hình thức phong phú đa dạng, phù hợp, thiết thực.
Để thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị được giao.
Tại hội nghị, nhiều tập thể cá nhân được Thủ tướng Chính phủ, Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen và các phần thưởng cao quý.
Tập thể và cá nhân được vinh danh là điển hình tiên tiến.
trong phòng trào thi đua vì an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Cũng tại Lào Cai vào sáng ngày hôm nay, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã có buổi làm việc và kiểm tra công tác chuẩn bị Đại hội Đảng.
Tại công an tỉnh Lào Cai.
6 tháng đầu năm, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh cơ bản ổn định.
Công an tỉnh đã kịp thời ngăn chặn, đấu tranh có hiệu quả.
Với âm mưu hoạt động của các thế lực thù địch.
Giải quyết tốt các vấn đề nổi lên về an ninh trật tự.
Tập trung trấn áp mạnh các loại tội phạm.
Điều động bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Đạt 100% các xã thị trấn trên địa bàn toàn tỉnh.
Về kết quả công tác chuẩn bị Đại hội Đảng bộ.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Đảng bộ Công an tỉnh đã hoàn thành xong.
Dự thảo báo cáo chính trị, báo cáo kiểm điểm của Ban Chấp hành Đảng bộ.
Công tác chuẩn bị nhân sự đại hội và các điều kiện.
Để tổ chức đại hội vào cuối tháng 6.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng đánh giá cao.
Những kết quả đã đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Đồng chí Thứ trưởng yêu cầu Đảng ủy Công an tỉnh tiếp tục tiếp thu.
Những ý kiến đóng góp chỉnh sửa của đoàn công tác.
Về văn kiện nghị quyết đại hội, bổ sung tính tiên phong gương mẫu.
Của Ban Chấp hành Đảng bộ Công an tỉnh khóa mới.
Nhằm xây dựng lực lượng ngày càng vững mạnh.
Sáng cùng ngày, đoàn công tác đã đến thăm làm việc.
Và tặng quà cán bộ chiến sĩ Tiểu đoàn Cảnh sát cơ động số 4.
Thuộc Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Bắc, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Đang đóng quân tại xã Thống Nhất, thành phố Lào Cai.
Tiểu đoàn phụ trách địa bàn hai tỉnh Hà Giang và Lào Cai.
Tin chúng tôi vừa nhận được.
Tại Trung tâm Văn hóa tỉnh Đắk Lắk.
Bộ Công an đã tổ chức khai mạc hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân.
Lần thứ 11 khu vực 4 năm 2020.
Với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin.
Dự khai mạc có đồng chí Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đại diện lãnh đạo Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Hội diễn nghệ thuật quần chúng Công an Nhân dân.
Năm 2020 khu vực 4 được tổ chức từ ngày 9 tháng 6 đến ngày 12 tháng 6 năm 2020.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Với sự tham gia của hơn 600 cán bộ chiến sĩ thuộc 17 đoàn nghệ thuật quần chúng.
Đến từ công an các đơn vị địa phương gồm.
Con Tum, Đắk Nông, Đắk Lắc, Lâm Đồng, Gia Lai, Bình Phước, Quảng Nam, Quảng Ngãi.
Ninh Thuận, Phú Yên, Khánh Hòa, Bình Thuận, Bình Định, Thừa Thiên Huế.
Đại học An ninh Nhân dân, Đại học Cảnh sát Nhân dân và Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Các chương trình tiết mục của các đoàn nghệ thuật quần chúng tham gia hội diễn.
Tập trung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, ca ngợi quê hương đất nước.
Truyền thống xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Phong trào công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Ca ngợi hình ảnh người chiến sĩ công an mưu trí, dũng cảm, không quản hiểm nguy.
Sẵn sàng hy sinh, khắc phục mọi khó khăn, lập nhiều chiến công thành tích.
Thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Cổ vũ các tầng lớp nhân dân hưởng ứng mạnh mẽ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thành tích chào mừng Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13. Hướng tới kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 thành công và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, 75 năm truyền thống của lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam, 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với chủ đề 75 năm sáng mãi niềm tin. Các chương trình tiết mục của các đoàn nghệ thuật quần chúng tham gia hội diễn lần này tập trung ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu, ca ngợi quê hương đất nước, truyền thống xây dựng, chiến đấu và trưởng.

Dân, mưu trí, dũng cảm, không quản hiểm nguy, sẵn sàng hy sinh khắc phục mọi khó khăn.
các chương trình tiết mục của các toàn nghệ luật quần chúng
Nhân dân lần thứ 11 năm 2020 khu vực 4 tại tỉnh Đắk Lắk sẽ hứa hẹn có nhiều tiết mục.

Bộ trưởng Tô Lâm cùng đoàn công tác đã dự ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc, chia vui cùng bà con đồng bào nơi đây.
Bên cạnh đó, đại diện Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng thương mại đã trao tặng cho tỉnh Điện Biên và huyện Mường Nhé số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Đây là một hành động thiết thực mang nhiều ý nghĩa, chung tay cùng Bộ Công an thực hiện chủ trương xây dựng mới và sửa chữa nhà cho các hộ gia đình chính sách, hộ gia đình nghèo tại địa bàn huyện Mường Nhé.
Do Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an phát động.
Và trong thời gian 6 tháng, gần 1.200 căn nhà kiên cố đã được trao tặng cho các hộ gia đình huyện vùng cao biên giới Mường Nhé.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, cho tôi gửi lời cảm ơn đến các cơ quan đơn vị, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Hội đồng Dân tộc của Quốc hội, Ủy ban Dân tộc Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Một cái kết quả của cái ở Mường Nhé là chủ yếu là của ngành ngân hàng.
Các đồng chí đóng góp, có mặt trận Tổ quốc, có một số.
Cơ quan đóng góp và cái cách làm chúng ta làm cũng rất là khẩn trương.
Tôi rất mong các cơ quan ban ngành, các doanh nghiệp trung ương, các địa phương tiếp tục chung tay ủng hộ về vật chất và tinh thần cùng với toàn Đảng, nhà nước, toàn dân tiếp tục thực hiện mạnh mẽ có hiệu quả các cái chủ trương, chính sách, chương trình giải pháp giảm nghèo bền vững tại các địa phương trên cả nước nói chung và xây dựng sửa chữa nhà cho các hộ nghèo, xây dựng trường học trên địa bàn tỉnh Điện Biên.

Là cảm động trước những cái sự vào cuộc có trách nhiệm, có hiệu quả và rất quyết liệt của ngành công an.
Gần 1.200 căn nhà cũng là gần 1.200 mái ấm, gần 1.200 niềm vui đã được trao tặng cho các hộ nghèo nơi đây, giúp họ yên tâm lao động sản xuất.
Chương trình xây dựng nhà cho các hộ nghèo huyện Mường Nhé đã thành công và đạt được nhiều kết quả tích cực, mang nhiều ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Từ những kinh nghiệm và kết quả đạt được.
Qua chương trình xây dựng nhà tại Mường Nhé, Bộ Công an đã tiếp tục phát động và kêu gọi xây dựng nhà cho các hộ nghèo tại một số huyện nghèo trên địa bàn các tỉnh miền núi phía Bắc.
Với một cái sự trách nhiệm với xã hội, rồi cái sự phối hợp một cách tích cực với Bộ Công an.
Chúng tôi sẽ cố gắng tham gia những chương trình tiếp tục cùng đồng hành cùng Bộ Công an.
Chúng tôi cũng sẽ cố gắng bằng các nguồn của mình có được.
Kể cả những nguồn của các ngân hàng thương mại hoặc là cái nguồn tài trợ của cái hoạt động công đoàn.
Chúng tôi sẽ cùng với các bộ công an để chúng ta triển khai tiếp những cái dự án, những cái chương trình mà có hiệu quả như vậy.
Những ngôi nhà khang trang, kiên cố được xây dựng đã phần nào chia sẻ khó khăn với đồng bào các huyện nghèo khu vực miền núi phía Bắc.
Cùng với đó, tinh thần tương thân, tương ái, truyền thống đoàn kết, lá lành đùm lá rách của dân tộc ta luôn được phát huy, lan tỏa.
Góp phần thực hiện hiệu quả chương trình mục tiêu quốc gia.
Về giảm nghèo bền vững, phong trào cả nước chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Bộ Công an phối hợp với Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Hội nghệ sĩ sân khấu Việt Nam tổ chức Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc.
Về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân lần thứ tư năm 2022.
Theo kế hoạch thì liên hoan sẽ diễn ra tại Hà Nội vào tháng 7 năm 2022.
Hội đồng thẩm định sẽ kiểm duyệt nội dung, chất lượng vở diễn của các đoàn trước khai mạc 15 ngày.
Và vào tối ngày hôm qua tại Trung tâm Bảo tồn và Phát triển Nghệ thuật Sân khấu, Hội Sân khấu Việt Nam đã diễn ra buổi tổng duyệt vở kịch.
Nhật ký kẻ tử tù của tác giả Trung tướng Nhà văn Hữu Ước. Đây cũng là một trong những tác phẩm sẽ tham gia liên hoan lần này.
hội đồng thẩm định sẽ kiểm duyệt nội dung chất lượng vở diễn của các đoàn trước khai mạc mười năm ngày
hội đồng thẩm định sẽ kiểm duyệt nội dung chất lượng vở kịch nhật ký kẻ tử tù
Thực ra vai này trước đây là nam giới, tác giả viết là nam giới, thế nhưng tôi thấy rằng là tôi cũng cần được đóng góp trong cái liên hoan này.
Để có thể tiếp tục đứng trên ánh đèn sân khấu, đem cái khả năng, cái nhiệt huyết của mình tiếp tục trở lại với sàn diễn.
Phong cách kịch Nhật ký kẻ tử tù cũng là trục chính trong phong cách kịch của Hữu Ước, luôn dữ dội, vật lộn tựa như cuộc đời tác giả.
Nhưng đó là khát vọng của chân lý.
Nó khiến người xem hồi hộp, sợ sệt, lo âu, rồi nhỏ lệ.
Những giọt lệ của niềm tin và đẹp đẽ bên cạnh giông bão mà cuộc đời mỗi người nếm trải.
Khán giả luôn tìm thấy một phần số phận cuộc đời mình trong đó.

Cùng luôn. Những buổi đạo diễn đầu tiên làm việc với đạo diễn ấy thì cũng cũng hơi khó một tí, nhưng mà được cái là mình cũng nhiều năm rồi, cũng có kinh nghiệm, đâm ra là mình phải buộc phải đốt cháy hết tất cả giai đoạn đấy.
Và cũng trăn trở về, cũng phải suy nghĩ và cũng phải có những cái đoạn thể hiện là phải tập rất nhiều.
Với 4 kỳ liên hoan sân khấu về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân, liên hoan nào Trung tướng nhà văn Hữu Ước cũng tham gia từ 2 tới 3 vở kịch.
Riêng kỳ liên hoan lần này, ông có 3 tác phẩm.
Tham dự gồm một vở kịch, một vở trèo và một vở ca kịch.
Ông cũng là một trong số tác giả có số lượng tác phẩm viết về hình tượng người chiến sĩ công an nhiều nhất nước nhà với tổng số 10 vở.
Với vở kịch Nhật ký người tử tù này thì đây là một cái vở kịch đương đại.
Đó là câu chuyện của ngày hôm nay, của trước mắt chúng ta.
Đó là cuộc đấu tranh giữa cái thiện và cái ác trong cuộc sống của đương đại.
Và đặc biệt tôi muốn khai thác có cái đề tài đương đại là cái cuộc đấu tranh chống tham nhũng tiêu cực của một số các cái quan chức.
Và ai cũng cảm thấy rằng là nó câu chuyện của ngày hôm nay, của trước mắt chúng ta.
Thế và một cái thông điệp rằng tội ác thì phải trả giá.
Liên hoan nghệ thuật sân khấu toàn quốc về hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân được tổ chức định kỳ 2 năm một lần.
Là dịp để tập.
Hợp lực lượng sáng tác trong cả nước, giới thiệu tới công chúng trong nước và quốc tế các tác phẩm nghệ thuật sân khấu xuất sắc.
Theo dự kiến, liên hoan này sẽ diễn ra vào trung tuần tháng 7 tại Hà Nội với khoảng 20 đến 25 đoàn tham dự.